Thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ bạo lực học đường ở một số địa phương.
Cá biệt có một số vụ việc nghiêm trọng ảnh hưởng đến thể chất tinh thần của học sinh.
Môi trường giáo dục và gây lo lắng bức xúc trong dư luận xã hội.
Ngày 17 tháng 4, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức hội nghị trực tuyến.
Với 63 điểm cầu cấp tỉnh, thành phố và 603 điểm cầu ở các quận, huyện.
Nhằm bảo đảm an ninh, an toàn trường học và phòng chống bạo lực học đường.
Các nhà quản lý, chuyên gia và giáo viên đã phân tích vấn đề này.
Cũng như đề xuất các giải pháp khắc phục.
Thí sinh tại Sơn La bị các trường công an trả về là bài viết đáng chú ý trên báo Tuổi Trẻ.
Ngày 17 tháng 4, Cục Đào tạo Bộ Công an cho biết, tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Năm 2018 có 25 thí sinh ở tỉnh Sơn La được nâng điểm đã trúng tuyển.
Và hiện đã nhập học tại các trường công an.
Theo kế hoạch, những thí sinh này sẽ được các trường bố trí phương tiện đưa về địa phương.
Và bàn giao cho gia đình tiếp nhận quản lý.
Riêng với các thí sinh đang thực hiện nghĩa vụ, Bộ Công an cũng đã chỉ đạo các trường bố trí phương tiện.
Đưa về công an địa phương để có biện pháp xử lý theo nguyên tắc xử lý cán bộ của ngành công an.
Còn trên báo Thời nay số ra ngày hôm nay có bài viết "Thích ứng để không bị tụt hậu".
Nhằm nâng cao chất lượng đào tạo, các bộ ngành địa phương đang rà soát, sắp xếp lại mạng lưới cơ sở giáo dục.
Nghề nghiệp theo hướng giảm đầu mối, nâng cao hiệu quả hoạt động, khắc phục tình trạng chồng chéo.
Trùng lắp về chức năng, nhiệm vụ giữa các đơn vị.
Cơ hội với người học nghề càng mở hơn khi đề án giáo dục hướng nghiệp và định hướng phân luồng học sinh.
Trong giáo dục phổ thông giai đoạn 2018-2025 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Sáng ngày 17 tháng 4, dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức và luật viên chức.
Được thảo luận tại phiên họp thứ 33 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Mời quý vị và các bạn đón đọc bài viết đề nghị bỏ chế độ viên chức suốt đời trên báo Thanh Niên.
Điểm mới của dự thảo mà chính phủ trình xin ý kiến Ủy ban Thường vụ Quốc hội lần này là đề nghị bỏ chế độ.
Hợp đồng không xác định thời hạn đối với viên chức tuyển dụng mới.
Nhằm bảo đảm cơ chế cạnh tranh, khắc phục tình trạng có vào không có ra, tâm lý viên chức suốt đời trong đội ngũ viên chức hiện nay.
Các trường học, công sở trong cả nước cần chung tay bảo vệ môi trường bằng hành động hạn chế sử dụng chai nước nhựa.
Cần phổ biến sử dụng ống hút bằng bột gạo, túi đựng làm từ bột ngô là nội dung chính của bài viết.
Nói không với rác thải nhựa, thông điệp từ trường Đại học Mở Thành phố Hồ Chí Minh trên báo Lao động.
Trường Đại học Mở Thành phố Hồ Chí Minh là đơn vị đầu tiên tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Nói không với chai, ống hút, ly, thìa nhựa sử dụng một lần tại các lớp học, các phòng họp của các cán bộ nhân viên.
Nhằm hạn chế rác thải nhựa, bảo vệ môi trường, thực hiện trách nhiệm với cộng đồng.
Việc làm nói trên đã nhận được sự ủng hộ mạnh mẽ từ cộng đồng xã hội.
Đó cũng là thông điệp kêu gọi tất cả các trường học, công sở trong cả nước cùng chung tay bảo vệ môi trường bằng những hành động thiết thực.
Vụ hỏa hoạn khiến cho 8 người tử vong tại phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm.
Vào rạng sáng ngày 12 tháng 4, tiếp tục gióng lên hồi chuông về mất an toàn phòng cháy tại các kho xưởng nhỏ lẻ nằm sâu trong khu dân cư trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Được báo Hà Nội Mới phản ánh qua bài viết Công tác phòng cháy tại các kho xưởng trong khu dân cư, bao giờ mới lo làm chuồng.
Thống kê của Công an tp Hà Nội cho biết hiện có khoảng 500 cơ sở là các kho bãi hàng hóa và xưởng sản xuất thuộc diện quản lý nhà nước.
Về phòng cháy chữa cháy có nguy cơ cháy nổ cao trên địa bàn thành phố.
Đồng thời, có 200 xưởng sản xuất, kho chứa hàng hóa trong tổng số 1.317 cơ sở không bảo đảm về phòng cháy chữa cháy.
Thuộc diện điều chỉnh của Nghị quyết 05 Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội.
Tuy nhiên, theo Nghị định 79 của Chính phủ thì các kho xưởng sản xuất quy mô nhỏ lẻ như trên lại không thuộc lĩnh vực nhà nước quản lý.
Vì vậy, đây là tồn tại bất cập lớn nhất của công tác phòng cháy chữa cháy.
Cần sớm có giải pháp cứu chùa Cầu là bài viết trên báo Quân đội Nhân dân.
Mỗi ngày, chùa Cầu có khoảng 4.000 lượt khách tham quan nên có thể gây nguy hại bất cứ lúc nào bởi công trình này đang ngày một xuống cấp.
Ubnd tỉnh Quảng Nam, thành phố Hội An cùng nhiều chuyên gia Việt Nam và Nhật Bản đến nay vẫn chưa thống nhất được giải pháp trùng tu chùa Cầu.
Đây là vấn đề còn nhiều tranh cãi giữa các nhà quản lý và nhà khoa học trong việc làm sao để bảo đảm trùng tu có tính nguyên tắc khoa học lại đạt kết quả tốt nhất.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.